Tại Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương, Thành đoàn Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam thành phố Hà Nội đã tổ chức chương trình Điểm hẹn thanh niên.
Tôi yêu Tổ quốc tôi và liên hoan chào mừng kỷ niệm 62 năm ngày truyền thống Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Đến với điểm hẹn thanh niên Tôi yêu Tổ quốc tôi, nghệ nhân nặn tò he truyền thống Đặng Văn Hậu đã được làm quen, kết bạn với nhiều bạn đoàn viên thanh niên năng động.
Nhiệt tình, ham học hỏi. Đặc biệt, những sản phẩm của anh được quảng bá và tiếp cận với nhiều người hơn.
Tôi mang tới đây cái làng nghề truyền thống Tò He, thứ nhất là để phục vụ cho lễ hội, thứ hai là mang tới đây để góp vui giao lưu cùng các thanh niên thành phố.
Và góp phần quảng bá những cái nghề thủ công truyền thống của Phú Xuyên quê tôi.
Đây là một dịp để mà thanh niên chúng tôi có thể giao lưu với nhau để cùng nhau chung sức để mang tới những cái nghề.
Truyền thống cái phát động thanh niên được tốt hơn.
Còn đối với những thanh niên đội tình nguyện vận động hiến máu trong chương trình, các bạn trẻ mong muốn với lòng nhiệt tình của mình sẽ sẻ chia với cộng đồng bằng nhiều hoạt động thiết thực.
Muốn gửi một thông điệp đến cho tất cả mọi người là hãy chung tay góp sức vì cộng đồng, hãy trao đi những giọt máu yêu thương để một giọt máu có thể cứu sống ba mạng người.
Với khẩu hiệu "Tôi yêu Tổ quốc tôi", các hoạt động hôm nay nhằm giúp hội viên.
Thanh niên tự hào về lịch sử, truyền thống cách mạng vẻ vang của thanh niên Việt Nam, giáo dục hội viên thanh niên ý thức phấn đấu vươn lên, lập thân, lập nghiệp, xây dựng đất nước, tiếp tục phát huy truyền thống của hội.
Chúng tôi muốn gửi một cái thông điệp cho đoàn viên thanh niên thủ đô. Chúng ta hãy phát huy cái sức trẻ, cái trí tuệ của mình để thể hiện cái tấm lòng tình yêu thủ đô và đất nước qua những việc làm cụ thể.
Tình yêu Tổ quốc không bao giờ là đủ.

Những hành động thiết thực, cụ thể, đầy trách nhiệm, đầy nhiệt huyết như các bạn trẻ đã và đang làm sẽ khiến cho Tổ quốc ta ngày càng tốt hơn, tuyệt vời hơn trong mắt chính những người con Việt Nam và bạn bè thế giới.